Thưa quý vị, sáng ngày 15 tháng 5 tại Hà Nội, Thủ tướng Phạm Minh Chính dự lễ chào mừng Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam 18 tháng 5.
Kỷ niệm 65 năm thành lập Bộ Khoa học và Công nghệ 1959-2024, lễ trao giải thưởng Tạ Quang Bửu năm 2024 với chủ đề.
Khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo, nâng tầm vị thế quốc gia.
Cùng dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang và đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành, cơ quan trung ương.
Đại diện các cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế, các nhà khoa học có các công trình khoa học xuất sắc.
Trong nhiều năm qua, pháp luật về khoa học và công nghệ luôn được quan tâm xây dựng và sửa đổi.
Bổ sung để phù hợp với thực tiễn quản lý như Luật Khoa học và Công nghệ năm 2000, Luật Khoa học và Công nghệ năm 2013.
Luật sở hữu trí tuệ năm 2005, sửa đổi bổ sung năm 2009, 2019 và 2022. Luật chuyển giao công nghệ năm 2006.
Luật chuyển giao công nghệ năm 2017.
Luật tiêu chuẩn và quy chuẩn kỹ thuật năm 2006, Luật chất lượng sản phẩm hàng hóa năm 2007, Luật đo lường năm 2011.
Các đạo luật này cùng với hệ thống các văn bản hướng dẫn thi hành ngày càng hoàn thiện.
Đã góp phần tạo hành lang pháp lý thuận lợi và đồng bộ hơn cho hoạt động khoa học và công nghệ và quản lý khoa học và công nghệ.
Hiện nay, Bộ Khoa học và Công nghệ đang được Chính phủ giao nhiệm vụ rà soát, sửa đổi hoàn thiện Luật Khoa học Công nghệ năm 2013.
Luật tiêu chuẩn và quy chuẩn kỹ thuật năm 2006, Luật chất lượng sản phẩm hàng hóa năm 2007 và Luật năng lượng nguyên tử năm 2008.
giải thưởng tạ quang bửu được bộ khoa học và công nghệ tổ chức lần đầu tiên vào ngày mười tám tháng năm năm hai nghìn mười chín
Nhằm khích lệ tôn vinh các nhà khoa học có thành tựu nổi bật trong nghiên cứu khoa học cơ bản.
Thuộc lĩnh vực khoa học tự nhiên và kỹ thuật, góp phần thúc đẩy khoa học và công nghệ Việt Nam hội nhập và phát triển.
Đến nay, giải thưởng Tạ Quang Bửu đã trở thành một trong những giải thưởng khoa học uy tín tại Việt Nam, được cộng đồng khoa học đánh giá cao.
Qua 10 năm triển khai, ban tổ chức giải thưởng đã nhận được hơn 400 hồ sơ tham dự.
Bộ trưởng Khoa học và Công nghệ đã trao tặng giải thưởng cho 18 nhà khoa học là tác giả của các công trình khoa học xuất sắc và 4 nhà khoa học trẻ.
Các nhà khoa học đạt giải thưởng trong các năm qua là những tấm gương để các nhà khoa học Việt Nam.
Đặc biệt là các nhà khoa học trẻ tiếp tục nỗ lực thực hiện các nghiên cứu khoa học đỉnh cao, góp phần đưa khoa học và công nghệ hội nhập phát triển.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, tròn 50 năm sau ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh dự và phát biểu.
Tại Đại hội đại biểu Hội Phổ biến Khoa học và Kỹ thuật Việt Nam lần thứ nhất, ngày 18 tháng 5 hàng năm.
Đã được quy định là Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam tại Luật Khoa học và Công nghệ năm 2000.
Gần 40 năm đất nước tiến hành công cuộc đổi mới cơ chế và chính sách quản lý khoa học và công nghệ.
Cũng luôn được quan tâm đổi mới nhằm giải phóng tiềm năng sáng tạo, tạo môi trường thuận lợi và thông thoáng.
Cho hoạt động nghiên cứu khoa học và phát triển công nghệ.
Trên cơ sở đó, khoa học và công nghệ đã có những đóng góp nổi bật trong phát triển kinh tế xã hội.
và hội nhập quốc tế được lãnh đạo Đảng, Nhà nước đánh giá cao, ghi nhận, biểu dương.
Trong hơn 10 năm qua, các hoạt động chào mừng Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam hết sức phong phú, thiết thực.
Đã khơi dậy truyền cảm hứng, hun đúc khát vọng sáng tạo trong cộng đồng, trong xã hội.
Dần hình thành được văn hóa đổi mới sáng tạo và nuôi dưỡng phát triển tình yêu khoa học, khát vọng phát triển trong giới trẻ.
Góp phần kiến tạo một xã hội tôn trọng khoa học và tư duy sáng tạo.
Tại buổi lễ, ban tổ chức cũng đã trao giải thưởng Tạ Quang Bửu năm 2024 với chủ đề.
Khoa học công nghệ và đổi mới sáng tạo nâng tầm vị thế quốc gia cho các nhà khoa học có công trình khoa học xuất sắc.